Ngày 29 tháng 7, Ban chỉ đạo phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, phòng chống tội phạm và tệ nạn xã hội tỉnh Hòa Bình đã tổ chức hội nghị sơ kết 5 năm từ năm 2014 đến năm 2018.
Triển khai chỉ thị số 07 của Bộ Công an về đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong cơ quan doanh nghiệp, nhà trường, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ, bảo đảm an ninh trật tự trong tình hình mới.
Tại hội nghị, đại diện lãnh đạo tỉnh Hòa Bình nhấn mạnh, để tiếp tục phát huy những kết quả đạt được, lực lượng công an là nòng cốt, phối hợp với các cơ quan đơn vị nhà trường.
Cần tiếp tục tăng cường công tác nắm và dự báo tình hình, chủ động hướng dẫn kiểm tra, tổ chức đánh giá, phân loại phong trào tại các cơ quan.
Coi trọng công tác giáo dục chính trị tư tưởng, nâng cao nhận thức cho cán bộ đảng viên, công nhân viên, học sinh, sinh viên, huy động các cơ quan doanh nghiệp.
Tập hợp sức mạnh của toàn dân tham gia giữ gìn an ninh trật tự tại cơ sở.